Theo thống kê từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam, hơn 1.500 xe chở quá tải bị phát hiện trong tháng 10 năm 2000.
Cơ quan này đề nghị trong những tháng tiếp theo, các tỉnh, thành phố chủ động chỉ đạo lực lượng công an thanh tra giao thông.
Thực hiện nghiêm túc chỉ thị của Thủ tướng về tăng cường kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị các lực lượng chức năng, các ngành, các cấp phối hợp xử lý, không để tái.
cơ quan này đề nghị trong những tháng tiếp theo các tỉnh thành phố chủ động chỉ đạo lực lượng công an thanh tra giao thông